Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Đà Nẵng đã tiến hành khám xét khẩn cấp phòng đăng kiểm tàu cá thuộc Chi cục Thủy sản thành phố có địa chỉ tại 43 Thanh Sơn, phường Thanh Bình, quận Hải Châu để điều tra làm rõ về hành vi sai phạm trong công tác đăng kiểm tàu cá trên địa bàn.
Thời gian gần đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Đà Nẵng đã phát hiện một số phương tiện hoán cải không tuân thủ quy định, gây nguy cơ mất an toàn khi hoạt động trên biển hoặc kê khống công suất máy để trục lợi chính sách hỗ trợ đánh bắt xa bờ của nhà nước.
Tiến hành kiểm tra, cơ quan công an xác định một số đăng kiểm viên thuộc phòng đăng kiểm tàu cá Chi cục Thủy sản Đà Nẵng đã thực hiện không đúng quy định, quy trình kiểm định, cố tình bỏ qua một số lỗi của các phương tiện nêu trên.
Cơ quan công an đã triệu tập hai đăng kiểm viên, trong đó có một người là phó phòng để đấu tranh và bước đầu xác định trách nhiệm của các cá nhân liên quan đến các sai phạm trong công tác đăng kiểm tàu cá.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều hồ sơ tài liệu liên quan đến công tác đăng kiểm tàu cá trên địa bàn thành phố trong thời gian vừa qua.